Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã chủ trì cuộc họp trực tuyến của ban chỉ đạo với 1.060 xã phường thị trấn tại 20 tỉnh thành phố.
Về công tác phòng chống dịch COVID 19 tại các địa phương.
Tham dự cuộc họp tại các điểm cầu địa phương có bí thư, chủ tịch Ủy ban nhân dân của 20 tỉnh thành phố.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16, lãnh đạo các sở ban ngành quận huyện thị xã.
Và đặc biệt là lãnh đạo 1.060 xã, thị phường, thị trấn của 20 tỉnh thành phố này.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia.
Đánh giá rất cao sự lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện công tác phòng chống dịch của cấp ủy.
Chính quyền, hệ thống chính trị các địa phương, sự vào cuộc của mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị xã hội, các hội đồng hương, các tổ chức tôn giáo.
Sự hỗ trợ giúp đỡ của cộng đồng doanh nghiệp, các lực lượng tuyến đầu như y tế, quân đội, công an.
Đã làm việc quên ngày quên đêm, đã có những đồng chí hy sinh vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ. Nhờ đó, trong 23 tỉnh thành phố thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Có 6 tỉnh đang kiểm soát dịch bệnh theo tiêu chí của Bộ Y tế, gồm Sóc Trăng, Bình Phước.
Bến Tre, Hậu Giang, Bạc Liêu, Cà Mau, 13 tỉnh thành phố đang quyết liệt.
Tích cực tiếp tục lộ trình đạt các tiêu chí kiểm soát dịch gồm Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Tây Ninh, Trà Vinh, Đồng Tháp, An Giang, Cần Thơ, Vĩnh Long, Kiên Giang, Hà Nội.
Phú Yên, Khánh Hòa và Đà Nẵng. Riêng 4 địa phương gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Long An, Tiền Giang, dù đã rất cố gắng, nỗ lực với trách nhiệm cao, bám sát địa bàn.
Bám sát thực tế, nhưng tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến hết sức phức tạp, nhất là thành phố.
Hồ Chí Minh do nhiều đặc thù về dân cư, xã hội nên tình hình khó khăn. Các địa phương này cần.
Tiếp tục nỗ lực triển khai quyết liệt các giải pháp phòng chống dịch để có thể thực hiện được.
Các tiêu chí kiểm soát dịch. Về tổ chức lãnh đạo chỉ đạo, Thủ tướng nhắc lại yêu cầu người đứng.
Đầu cấp ủy phải trực tiếp lãnh đạo, chỉ đạo và chịu trách nhiệm về kết quả công tác phòng chống.
Dịch trên địa bàn. Bí thư là trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch, Chủ tịch Ủy ban nhân dân đứng.
Đầu trung tâm chỉ huy phòng chống dịch, quy định rõ chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, ban hành quy chế.
Hoạt động phân công ứng trực 24 trên 24 giờ để kịp thời tiếp nhận, xử lý, báo cáo theo thẩm quyền.
Mọi vấn đề liên quan phòng chống dịch trên địa bàn. Thủ tướng lưu ý các xã, phường, thị trấn.
Cung cấp ngay các số điện thoại khẩn cấp tới người dân, dán các tờ rơi tại từng gia đình.
Từng khu dân cư để người dân có thể gọi ngay khi đói ăn, khi ốm đau. Thủ tướng giao Bộ Thông tin.
Và Truyền thông chỉ đạo triển khai ngay việc kết nối hệ thống hội nghị trực tuyến tới toàn bộ các.
Xã, phường, thị trấn trên toàn quốc trong vòng 1 đến 2 ngày sắp tới phải làm xong để bảo đảm chỉ đạo.
Thông suốt từ Trung ương, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia tới từng cơ sở.